Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đặc biệt là sự quan tâm của Đảng và Chính phủ Việt Nam đến việc đổi mới, ứng dụng các công nghệ tiên tiến, hôm nay, Ban Kinh tế Trung ương đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức tọa đàm Đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực viễn thông.
Trong suốt các phiên của buổi tọa đàm, các diễn giả đều khẳng định vấn đề xây dựng và hoàn thiện hạ tầng số hiện nay thực sự là một cuộc chạy đua nước rút. Và việc xây dựng triển khai mạng 5G chính là xương sống của kết nối hạ tầng số trong cuộc cách mạng 4.0.